Mạnh giữa nhà nước, thị trường và xã hội. Những chia sẻ tại hội nghị sẽ góp phần giúp Việt Nam định hướng và lựa chọn lộ trình chuyển đổi để đi đến mục tiêu nhà nước kiến tạo thành công. Cũng trong ngày hôm qua, nhằm cung cấp thông tin, giải đáp thắc mắc của các đơn vị sử dụng lao động, người lao động và nhân dân trên cả nước một cách đầy đủ và kịp thời về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức giao lưu trực tuyến với bạn đọc trên cổng thông tin điện tử Bảo hiểm xã hội Việt Nam tại địa chỉ www.baohiemxahoi.gov.vn. Tại chương trình giao lưu, Phó Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam Đào Việt Ánh và đại diện lãnh đạo các đơn vị.
Ban thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, Ban thực hiện chính sách bảo hiểm y tế, Ban thu đã giải đáp các thắc mắc băn khoăn của độc giả.
Hoạt động này nhằm tiếp tục tuyên truyền về các chính sách bảo hiểm thông qua website của ngành.
Cung cấp thông tin, giải đáp thắc mắc của các đơn vị sử dụng lao động, người lao động và nhân dân trên cả nước.
Một cách đầy đủ và kịp thời về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Thời gian tới, Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ đẩy mạnh công nghệ thông tin, kết nối mạng giữa các cơ quan bảo hiểm xã hội của 63 tỉnh, thành phố.
Tạo lập cơ sở dữ liệu bảo hiểm xã hội tập trung của cả nước, thực hiện giao dịch điện tử đối với các thủ tục kê khai, thu nộp và giải quyết chính sách bảo hiểm.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng nghiên cứu thực hiện cấp thẻ bảo hiểm y tế điện tử, tiến tới tích hợp các thông tin bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp và một thẻ điện tử chung.
Trưa ngày 13 tháng 6 tại Hải Phòng, do mưa lớn kéo dài đã khiến bức tường bao của trường Khiếm Thính Hải Phòng, phường Cát Bi, quận Hải An, thành phố Hải Phòng bị đổ.
Khiến một bé trai 8 tuổi tử vong và một nam thanh niên bị thương.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút, bé Trương Quý Quang 8 tuổi cùng cậu.
Đang chơi tại khu vực đường Nguyễn Thị Thuận thì xuất hiện mưa lớn.
Hai cậu cháu vội chạy từ đường về nhà.
Theo bức tường bao để tránh mưa thì bất ngờ bức tường gạch cao hơn 2 mét, dài khoảng 30 mét xây đã lâu đổ ập xuống đường.
Bé Trương Quý Quang cùng người cậu là Nguyễn Uy không kịp chạy đã bị gạch đè lên người.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, nhiều người dân đã tới hỗ trợ bới đống đổ nát giải cứu.
Tuy nhiên, bé Trương Quý Quang đã tử vong trên đường đi cấp cứu, còn nạn nhân Nguyễn Uy bị thương nặng, hiện đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng nhanh chóng phong tỏa hiện trường làm rõ vụ việc.
Nhiều chiêu trò, thủ đoạn tinh vi được các đối tượng xấu thực hiện làm ảnh hưởng xấu tới tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Nạn nhân không chỉ là phụ nữ mà gần đây đối tượng buôn người còn ngắm đến những nữ sinh đang học phổ thông.
Những nạn nhân nhẹ dạ cả tin.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lào Cai.
Đây là trường Trung học phổ thông số 2 huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai, nơi mà cách đây không lâu đã xảy ra vụ việc ba nữ sinh bị các đối tượng xấu dụ dỗ lừa bán sang Trung Quốc.
Theo lời kể của em Vàng Thị S là một trong ba nữ sinh bị lừa bán nhưng may mắn trốn thoát.
Thì em và các bạn đã bị một nhóm các đối tượng xấu lừa đi chơi rồi bán qua biên giới.
Nhân lúc các đối tượng không cảnh giác, em đã chạy trốn và báo cho cơ quan chức năng giải cứu. Mình thấy rằng là nếu đi về điều đi như thế quay lại về đây thì rất hối hận vì không nghe lời bố mẹ, không nghe lời thầy cô mới đi kiểu đấy. Sau là về đến bây giờ về đến Việt Nam nhưng mà vẫn cảm thấy hối hận và nghĩ đến cũng cảm thấy.
Theo thống kê của Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai, từ năm 2012 đến nay, lực lượng chống tội phạm của Bộ đội Biên phòng đã phát hiện và triệt phá 62 vụ, giải cứu 84 nạn nhân là nữ học sinh sinh viên.
Trong đó 90% nạn nhân của các vụ án là người dân tộc thiểu số.
Cư trú ở các địa bàn vùng sâu, vùng xa và các em học sinh ở ngoại trú tại các trường học trên địa bàn.
Khó khăn nhất hiện nay là đối với trường là cái ý thức tự giác của học sinh.
Về nguyên tắc thì những học sinh là cuối tuần nghỉ thì phải đăng ký ở lại và đăng ký bán trú.
Về thì cũng đăng ký và sau đó gọi điện cho người thân.
Nhất là những ngày nghỉ kéo dài thì nhà trường yêu cầu là phụ huynh xuống đón.
Mặc dù vậy nhưng mà nhiều học sinh như vậy là vẫn tìm mọi cách để mà ở lại đi chơi.
Chứ có thể không trung thực.
Nói về gia đình nhưng cuối cùng là lại không về.
Và những cái lúc như thế thì cái sự kiểm soát của nhà trường cũng rất là khó khăn.
Bên cạnh các chiêu trò cũ để lừa gạt các nạn nhân.
Hiện nay các đối tượng buôn bán người còn tận dụng công nghệ thông tin như mạng Zalo, Facebook để lôi kéo rụ rỗ nạn nhân.
Nhiều nạn nhân là các nữ sinh khi được giải cứu cho biết.
Mới chỉ quen qua mạng, gặp gỡ ngay lần đầu đã bị các đối tượng lừa bán.
Vì vậy các nạn nhân đều không biết rõ địa chỉ, lai lịch của các đối tượng.
Nên gây nhiều khó khăn cho cơ quan chức năng.
Tình hình mua bán người tại địa bàn của tỉnh Lào Cai nói chung và khu vực biên giới của tỉnh nói riêng thì diễn biến khá phức tạp.
Có thể nói rằng về mặt thống kê chúng tôi thống kê được thì tổng số các cái vụ việc mà liên quan đến mua bán người.
Chỉ chiếm khoảng độ 20% thôi.
Thế nhưng mà vì cái đối tượng này là đối tượng là tuổi trẻ.
Hai nữa là các nữ sinh trong các trường, ví dụ trường cao đẳng hoặc là các trường mà trung học cơ sở.
Thì chúng tôi đánh giá là cái nạn nhân bị mà mua bán đấy là nguy hiểm.
Cái mức độ nguy hiểm là rất cao.
Chống tội phạm mua bán người.
Nhất là với các đối tượng lợi dụng sự cả tin của các nữ sinh là cuộc chiến còn nhiều gian nan.
Để không còn những câu chuyện đau lòng từ những vụ buôn bán người.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ đồng bộ của các cấp các ngành và của toàn xã hội.
Có như vậy mới có thể đạt được mục đích ngăn chặn và đẩy lùi loại tội phạm nguy hiểm này.
Tại Vĩnh Long, nạn khai thác cát trái phép, cát lậu vẫn hoành hành trên địa bàn đang gây nhiều bức xúc trong dư luận.
Việc cấp phép, quản lý và kiểm tra của cơ quan chức năng còn lỏng lẻo, kém hiệu quả.
Nạn khai thác cát đã gây sạt lở đất đai, nhà cửa, vườn tược của dân nghèo.
Trong khi không hề đem lại nguồn lợi kinh tế hay đóng góp vào sự phát triển kinh tế của địa phương.
Theo Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Vĩnh Long, toàn tỉnh có 28 mỏ cát trên các tuyến sông Tiền.
Sông Hậu và sông Cổ Chiên đã được cấp phép khai thác cát.
Tuy nhiên hiện chỉ có 25 mỏ đang hoạt động với khối lượng 3,6 triệu mét khối một năm.
Nhiều nhất là trên tuyến sông Cổ Chiên, chỉ tính một đoạn ngắn từ bến phà Đình Khao đến Vàm Cái Sơn chưa đầy 1 km.
Xã Thanh Đức, huyện Long Hồ đã có 5 cần cẩu múc cát hoạt động từ sáng sớm đến trạng vạng tối mỗi ngày.
Còn nếu tính hết khúc sông này có đến gần 20 mỏ cát được cấp phép khai thác.
Xà lan, ghe sắt trọng tải từ vài trăm đến hơn 1.000 tấn neo đậu san sát trên sông.
Chờ đến lượt lấy cát trở đi tiêu thụ khắp nơi.
Đáng nói hơn, một số mỏ cát được các ngành chức năng Vĩnh Long cấp phép khai thác gây sạt lở bờ sông.
Làm mất đất, vườn cây ăn trái, hoa màu của người dân gây nhiều bức xúc.
Tuy nhiên, việc quản lý, kiểm tra hoạt động khai thác cát sông ở tỉnh này còn lỏng lẻo, kém hiệu quả.
Cũng như việc xử lý vi phạm.
Trong lĩnh vực khai thác cát, trộm cát chưa đủ sức răn đe và thuyết phục, tạo niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Năm nay địa phương nào sẽ thi tại địa phương đó và các sở giáo dục sẽ chịu trách nhiệm về kỳ thi.
Đến thời điểm này, hầu hết các địa phương đã sẵn sàng cơ sở vật chất cho kỳ thi.
Trường Trung học phổ thông Mường Lát thuộc huyện miền núi và là nơi xa nhất của tỉnh Thanh Hóa.
Năm nay, các thí sinh của trường sẽ không phải vượt gần 200 km đường núi để xuống thành phố, bởi trường sẽ là một trong 69 điểm thi của Sở Giáo dục và Đào tạo Thanh Hóa.

Và cả thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Do là trường nội trú nên việc ăn ở của thí sinh và các giám thị được thuận tiện hơn rất nhiều.
Mặc dù là thuận lợi cho thí sinh, nhưng phía nhà trường thì lại hết sức lo lắng khi lực học của các học sinh là rất yếu.
Việc thi tại trường dễ khiến các em chểnh mảng trong ôn tập.
Thực tế, dù có miễn phí thì cũng chỉ có 50% học sinh đang theo học tại lớp ôn thi.
Được thi tại trường thì về đi lại rồi là nơi ăn ở các em sẽ được bố trí tốt hơn và thuận lợi hơn.
Thứ hai nữa là trong cái thi tại trường thì các em được tiết kiệm về cái thời gian đi cũng như là thời gian nghỉ ngơi của các em, đảm bảo về sức khỏe tốt hơn.
Cho tới thời điểm này, các trường đang đếm ngược từng ngày để ôn tập và chuẩn bị cơ sở vật chất cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Năm nay, một phòng thi sẽ có 24 thí sinh và các thí sinh sẽ được dự thi tại trường thuộc địa bàn huyện mình.
Do đó, nhiều trường sẽ là năm đầu tiên tổ chức một kỳ thi quốc gia.
Chúng ta bố trí liên trường, cụm trường đều trong cái địa bàn cơ bản là trong các huyện.
Thế thì cái việc đi lại của thí sinh thì rõ ràng thuận lợi hơn rất là nhiều.
Và để làm tốt hơn thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo.
Các nhà trường phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương, tạo điều kiện một cách thuận lợi để cho thí sinh được ăn ở, sinh hoạt trong những ngày thi.
Rồi kể cả là cán bộ làm dự thi cũng được tạo điều kiện.
Hiện tại, các giáo viên phụ trách các điểm thi đang được tập huấn về công tác coi thi cũng như việc phát hiện gian lận công nghệ cao.
Bởi kỳ thi này khác hẳn với các kỳ thi được tổ chức tại địa phương các năm trước.
Hôm qua là ngày đầu tiên thực hiện thí điểm đỗ xe theo ngày chẵn lẻ trên tuyến phố Thi Sách Hà Nội.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Chỉ có một làn xe đỗ đúng theo chiều quy định, lòng đường thông thoáng hơn rất nhiều.
Đó là ghi nhận ban đầu của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại phố Thi Sách trong ngày đầu tiên thực hiện thí điểm đỗ xe theo ngày chẵn lẻ.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội, diện tích đất dành cho giao thông tĩnh và các điểm bãi đỗ xe công cộng mới chỉ đáp ứng được khoảng 8 đến 10% nhu cầu đỗ xe.
Còn lại 90 92% số xe hiện đang đỗ tại các điểm đỗ xe của trung cư, khu đô thị, sân cơ quan, công sở, lòng đường vỉa hè, ngõ cụt, sân trường, bệnh viện và các khu đất trống của các dự án.
Việc thực hiện thí điểm đỗ xe ngày chẵn lẻ trên phố Thi Sách hiện cũng có nhiều ý kiến cho rằng chưa thực sự phù hợp.
Cái phố này, tuyến phố không phải phố chính thì người ta đỗ như thế thì là rất là thiếu, nhu cầu của dân bây giờ đang rất là thiếu điểm đỗ.
Cho nên là rất là khó.
Có cho việc sắp xếp xe cộ.
Tuy nhiên đây cũng mới chỉ là thí điểm ban đầu, sau thời gian này cùng với phản hồi của nhân dân và thực tiễn thực hiện sẽ có những giải pháp phù hợp hơn.
Thẻ khám bệnh thông minh được triển khai theo chương trình Một thẻ quốc gia với sự phối hợp giữa Cục Thương mại điện tử và Công nghệ thông tin.
Bộ Công Thương và Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế thuộc chương trình Phát triển Thương mại Điện tử Quốc gia giai đoạn 2014-2020 do Thủ tướng Chính phủ ban hành năm 2015.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ là một trong những đơn vị đầu tiên thí điểm triển khai ứng dụng, bước đầu đem lại nhiều tiện ích cho cả bệnh nhân, thầy thuốc, bệnh viện tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Là người cao tuổi đồng thời mắc phải hai căn bệnh mạn tính là tiểu đường và cao huyết áp, nên việc theo dõi sức khỏe và khám chữa bệnh định kỳ luôn khiến ông Đinh Công Hậu quan tâm hàng đầu.
Nhưng điều làm ông Hậu luôn ái ngại mỗi khi đến bệnh viện là việc chờ đợi xếp hàng cả tiếng đồng hồ.
Thậm chí là hết buổi sáng mới đến lượt khám bệnh.
Nhưng gần đây, ông được bệnh viện cấp cho một chiếc thẻ thông minh.
Với chiếc thẻ này, ông không phải chịu áp lực về thời gian chờ đợi như trước đây.
Cũng như ông Đinh Công Hậu, ông Kiều Quang La ở phường Bến Gót, thành phố Việt Trì cũng được cấp miễn phí chiếc thẻ thông minh trong một lần đi khám chữa bệnh.
Với chiếc thẻ thông minh này, ông không cần mất thời gian vào việc trả lời các thủ tục hành chính, tiền sử bệnh trước đây.
Mà thời gian đó ông được các bác sĩ dành vào việc khám, tư vấn các chế độ ăn uống, tập luyện kỹ lưỡng hơn. Cái tác dụng của cái dùng thẻ thông minh này là được khám chữa bệnh.
Với những tính năng như đăng ký khám bệnh, người bệnh hoặc người nhà bệnh nhân chỉ cần điện thoại đăng ký khám bệnh qua tổng đài của bệnh viện.
Sẽ nhận được số thứ tự, lịch khám cụ thể mà không mất thời gian đến bệnh viện chờ đợi.
Lưu trữ bệnh án.
Lịch sử khám điều trị sẽ được lưu trữ trên y bạ điện tử.
Khi cần thiết, bằng mã số cá nhân và mật khẩu riêng của mình, bệnh nhân hoặc bệnh viện có thể tra cứu được bệnh án.
Tích hợp đa năng.
Ngoài việc đăng ký khám chữa bệnh, mã hóa thông tin lưu trữ bệnh án, thẻ còn cho phép bệnh nhân thanh toán viện phí trực tuyến thông qua tài khoản cá nhân của mình.
Ngoài những tính năng trên, thẻ thông minh còn tích hợp nhiều chức năng khác như lưu trữ thông tin chứng minh thư nhân dân, thẻ bảo hiểm y tế của mỗi người dân.
Vì vậy khi người dân không may bị mất chứng minh thư hay thẻ bảo hiểm thì đến bệnh viện vẫn có thể truy xuất được thông tin này.
Thì thường phải đến xếp hàng từ 3 đến 4 giờ sáng. Tuy nhiên là sau khi có cái thẻ khám chữa bệnh thông minh này thì người dân không phải đến từ sáng sớm nữa. Thì khi chúng tôi triển khai thì chúng tôi thấy rất là rất nhiều, đem lại rất là nhiều tiện ích. Thứ nhất là công khai, minh bạch được cái vấn đề là thời gian khám này, số thứ tự khám này. Đấy. Thứ hai là công khai được vấn đề thuốc này, công khai được vấn đề vật tư này, rồi công khai được toàn bộ số liệu tài chính.
Xin ý kiến góp ý của người bệnh và gia đình người bệnh cho bệnh viện mà trong toàn bộ cái quá trình nằm điều trị tại bệnh viện.
Thực tế cho thấy, việc ứng dụng thẻ khám bệnh thông minh tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ đã mang lại nhiều kết quả khả quan.
Không chỉ giúp cải cách thủ tục hành chính, giảm phiền hà cho bệnh nhân, công khai minh bạch trong sử dụng thuốc.
Và các dịch vụ y tế. Việc sử dụng thẻ thông minh còn giúp bệnh viện phân loại được bệnh tật, điều tiết kịp thời nguồn nhân lực.
Giảm quá tải cục bộ ở mỗi phòng khám chữa bệnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai cho biết đơn vị vừa bắt giữ hai đối tượng đang có hành vi buôn bán trái phép.
Nhiều gói heroin và thu giữ gần 400 triệu đồng tại khu vực tổ 4B, thị trấn Sapa, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Khoảng 10 giờ sáng ngày 13 tháng 6, trong lúc làm nhiệm vụ tại khu vực tổ 4B.
Thị trấn Sapa, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai, cơ quan cảnh sát điều tra công an Lào Cai đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng là Giàng Thị Tùng.
Sinh năm 1959 và Vàng A Ư, sinh năm 1958, cùng trú tại thôn Xín Trải, xã San Xả Hồ, huyện Sapa, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ gồm 36 gói heroin, 2 gói thuốc phiện, một bánh heroin cùng số tiền là 357 triệu 400 ngàn đồng.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai điều tra làm rõ.
Đáng lo ngại là người nuôi không kịp tiêu hủy mà để vịt chết trôi nổi trên đồng ruộng, nguy cơ lây lan diện rộng.
Nguyên nhân là do thời tiết diễn biến bất thường làm suy giảm sức đề kháng trên đàn vịt.
Theo trạm chăn nuôi và thú y huyện Tuy An, đến ngày 13 tháng 6.
Đã có hơn 7.000 con vịt từ 30 đến 50 ngày tuổi ở các xã An Định, An Thạch, An Ninh Tây, thị trấn Chí Thạnh bị chết.
Do mắc bệnh dịch tả và tụ huyết trùng, thiệt hại gần 1 tỷ đồng.
Nguyên nhân là do thời tiết diễn biến bất thường làm suy giảm sức đề kháng trên đàn vịt.
Trong khi đó, phần lớn người nuôi không tiêm vaccine phòng bệnh.
Đáng lo ngại hơn là vịt chết không được người nuôi thu gom, trôn lấp theo đúng quy trình.
Tạo điều kiện cho mầm bệnh lây lan, phát tán và làm ô nhiễm môi trường nước.
Để khống chế, trạm chăn nuôi và thú y huyện Tuy An đang khẩn trương tăng cường giám sát dịch bệnh trên các vịt nuôi.
Chủ động khoanh vùng xử lý, không để dịch lây lan, đồng thời khuyến cáo người nuôi thường xuyên bổ sung vitamin.
Men tiêu hóa, khoáng chất tăng sức đề kháng cho vịt.
Khi phát hiện đàn vịt có triệu chứng mắc bệnh, cần nuôi nhốt để cách ly mầm bệnh.
Thu gom vịt chết đi tiêu hủy, trôn lấp theo đúng quy định.
Vệ sinh tiêu độc khử trùng khu vực chuồng trại, dụng cụ chăn nuôi.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Phú Yên, nếu không được khống chế triệt để.
Vịt chết hàng loạt ở huyện Tuy An sẽ lây lan ra nhiều địa phương khác trong tỉnh với tổng đàn hơn 1,3 triệu con.
Gây thiệt hại lớn cho nông dân.
Trong phần tin quốc tế, Qatar ủng hộ vai trò trung gian của Kuwait giải quyết khủng hoảng.
EU và Anh chưa ấn định ngày đàm phán.

Liên quan đến cuộc khủng hoảng vùng vịnh, Qatar vừa lên tiếng ủng hộ vai trò trung gian của Kuwait.
Nhằm giúp chấm dứt cuộc khủng hoảng ngoại giao hiện nay giữa Doha và các nước láng giềng Ả Rập vùng Vịnh.
Trong khi đó cũng có nhiều nước bày tỏ tiếp tục hợp tác với Qatar bất chấp cuộc khủng hoảng hiện nay.
Phát biểu trước báo giới, Ngoại trưởng Qatar Mohammed Al Thani cho biết.
Bộ Ngoại giao Kuwait đang nỗ lực đóng vai trò trung gian hòa giải giữa các nước.
Và Qatar ủng hộ nỗ lực này.
Ông Al Thani tiếp tục phủ nhận cáo buộc Doha tài trợ các nhóm khủng bố.
Bày tỏ sẵn sàng thương lượng về những vấn đề liên quan tới an ninh chung của các nước vùng vịnh.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Anh Boris Johnson thông báo ông sẽ có cuộc gặp với Ngoại trưởng các nước Kuwait.
Ả Rập Xê Út và UAE vào cuối tuần này để thảo luận các giải pháp xoa dịu căng thẳng ngoại giao.
Giữa Qatar và các nước láng giềng vùng vịnh.
Trong một cử chỉ thể hiện sự đoàn kết và không có mối liên hệ nào với các khía cạnh chính trị.
Của cuộc khủng hoảng ngoại giao hiện nay tại vùng Vịnh, Maroc cho biết sẽ gửi thực phẩm tới Qatar.
Trong khi đó, Italy cam kết sẽ tiếp tục mối quan hệ hợp tác chặt chẽ.
Về kinh tế và tài chính với quốc gia vùng vịnh này.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cũng đã lên án hành động cô lập kinh tế và chính trị của Qatar.
Là vô nhân đạo và đi ngược lại các giá trị của đạo Hồi.
Trong bài phát biểu trước Đảng Công lý và Phát triển.
AKP ở thủ đô Ankara, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan khẳng định.
Việc cô lập một quốc gia trong mọi lĩnh vực là vô nhân đạo và không thể hiện giá trị của đạo Hồi.
Đồng thời nhấn mạnh ông sẽ tiến hành điện đàm ba bên về cuộc khủng hoảng hiện nay.
Với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Quốc vương Qatar Sheikh Hamad Al Thani.
Hồi tuần trước, các nước láng giềng của Qatar gồm Ả Rập Xê Út, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Bahrain và Ai Cập đã tuyên bố cắt đứt quan hệ ngoại giao với Qatar với cáo buộc Doha hỗ trợ các nhóm khủng bố.
Và can thiệp vào công việc nội bộ các nước trong khu vực.
Trong một động thái mới nhất, Ả Rập Xê Út đã kêu gọi ngừng trả tiền thuê bao cho mạng lưới truyền hình vệ tinh.
beIN Sport, một kênh truyền hình lớn của Qatar chuyên phát sóng các giải bóng đá quốc tế trên khắp khu vực.
Nhóm đàm phán Liên minh châu Âu EU và Anh vừa có cuộc thảo luận về lịch trình quá trình đàm phán.
Về việc Anh rời khỏi EU hay còn gọi là Brexit.
Tuy nhiên, thời điểm thực sự bắt đầu vụ ly hôn lịch sử này vẫn chưa được ấn định.
Do đảng bảo thủ cầm quyền của Thủ tướng Theresa May đã mất thế đa số tại Quốc hội.
Sau cuộc bầu cử trước thời hạn vừa qua, đồng thời có nguy cơ phải xem xét lại kế hoạch Brexit.
Tại cuộc gặp, Liên minh châu Âu EU và Anh nhất trí tiếp tục tiếp xúc cấp chuyên viên trong tuần này.
Nội dung cuộc gặp cũng tập trung vào thời gian biểu cũng như thứ tự các cuộc đàm phán.
EU muốn áp dụng chu kỳ đàm phán 4 tuần.
Trong đó mỗi tháng thảo luận một chủ đề.
Hiện Bruxelles cảnh báo thời gian không còn dài để bắt đầu đàm phán về các điều khoản ly hôn.
Và một thỏa thuận thương mại trong tương lai.
Bởi về lý thuyết, Anh sẽ chính thức rời EU từ tháng 3 năm 2020.
Theo kế hoạch ban đầu, thời điểm chính thức đàm phán Brexit là ngày 19 tháng 6.
Hiện EU tuyên bố sẵn sàng đàm phán bất cứ lúc nào.
Trước thời điểm bầu cử, chính phủ Anh đã lên kế hoạch Brexit cứng.
Song với thất bại vừa qua, nhiều chính đảng tại Anh đã yêu cầu chính phủ mới.
Cần xem kinh tế là trọng tâm chiến lược Brexit và thỏa thuận cuối cùng về Brexit.
Cần được toàn bộ Quốc hội ủng hộ.
Tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng không chỉ bành trướng ở khu vực Trung Đông.
mà nay đã gia tăng ảnh hưởng tại các quốc gia Đông Nam Á.
Quân đội Indonesia vừa cảnh báo lực lượng IS hiện diện ở hầu hết các tỉnh thành trên khắp nước này.
Gây ra mối đe dọa an ninh và tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tấn công khủng bố.
Thông báo của quân đội Indonesia cho hay lực lượng chức năng đã theo dõi.
Trong thời gian dài và phát hiện hầu hết các tỉnh thành đều có các cơ sở ngầm của IS.
Những phần tử IS ẩn danh này có thể dễ dàng phối hợp với các đối tượng cực đoan khác.
Và tạo ra nguy cơ đe dọa an ninh nghiêm trọng.
Đến nay, chính phủ các nước Đông Nam Á đã nâng tình trạng báo động an ninh.
Sau khi các tay súng Hồi giáo có liên hệ với IS tràn vào chiếm đóng thành phố Marawi.
miền nam Philippines cách đây 3 tuần.
Giao tranh tại đây khiến nhiều người thiệt mạng và làm đời sống người dân đảo lộn.
Trước tình hình trên, chính quyền Indonesia và Malaysia đã ra lệnh tăng cường an ninh.
Tại khu vực biên giới nhằm ngăn chặn những tay súng Hồi giáo cực đoan.
Chạy trốn từ Marawi xâm nhập vào các nước này.